Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh của liệt sĩ Tô Hiệu 1912-2022, sáng nay tại tỉnh Hưng Yên, đoàn công tác của Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hương dâng hoa tại nhà tưởng niệm đồng chí Tô Hiệu và tổ chức các hoạt động thăm, trao tặng quà. Thừa ủy quyền của đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đoàn công tác do Thiếu tướng Đặng Ngọc Bách, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị làm trưởng đoàn, đã đến dâng hoa, dâng hương liệt sĩ Tô Hiệu, một chiến sĩ cộng sản kiên trung, nhà cách mạng tiền bối. Đồng chí Tô Hiệu.

Đồng chí đã biến nhà tù thành trường học, đào tạo nhiều cán bộ cốt cán cho Đảng, cho cách mạng.
Đồng chí Tô Hiệu đã hy sinh khi mới 32 tuổi.
Cuộc đời hoạt động cách mạng với những công lao đóng góp to lớn của đồng chí Tô Hiệu.
Đã trở thành biểu tượng cho ý chí tinh thần và niềm tin đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Tấm gương sáng về tinh thần Tô Hiệu cũng đã trở thành nguồn động lực khích lệ, động viên các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân không ngừng tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị, đạo đức.
Mỗi người chiến sĩ công an nhân dân nỗ lực phấn đấu trong công tác, học tập và chiến đấu, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã đến thăm, tặng quà cho các giáo viên học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn tại trường tiểu học Tô Hiệu.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thể hiện tình cảm, sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Động viên khích lệ tinh thần thầy cô và các em học sinh cùng vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Cũng như hoàn thành tốt nhiệm vụ dạy và học trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Đoàn thanh niên, Hội phụ nữ và Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã có những món quà ý nghĩa dành tặng trường tiểu học Tô Hiệu.
Thưa quý vị, với tinh thần quyết liệt khẩn trương, sau.
Phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn được gọi là đề án số 06.
Đến nay, các nhiệm vụ cơ bản được thực hiện theo đúng tiến độ đề ra.
Trong đó tập trung triển khai ngay đối với 25 dịch vụ công thiết yếu.
Với những tiện ích cho người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng.
Vâng, xác định rõ trách nhiệm cũng như công việc của từng bộ ngành.
Trong đó, Bộ Công an có vai trò đẩy nhanh tiến độ việc chia sẻ kết nối liên thông giữa.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác.
Qua đó giúp việc xác thực thông tin công dân được chính xác, đơn giản hóa một số thủ tục.
Và tinh giản các giấy tờ liên quan để thực hiện các thủ tục hành chính, giảm tối đa thời gian, chi phí.
Tất cả trên tinh thần lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu và là động lực phát triển.
Không cần phải trực tiếp đến nộp phạt vi phạm giao thông.
Giờ đây người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội được thuận lợi thực hiện.
Các thủ tục hướng dẫn nộp phạt qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Công dân chỉ cần cung cấp cho lực lượng chức năng thông tin về căn cước công dân, số điện thoại di động.
Hệ thống dịch vụ công sẽ tự động gửi mã số quyết định xử phạt.
Để người dân chủ động tra cứu, kiểm tra và chọn hình thức nộp phạt trực tuyến.
Nếu mà mình có thể nộp phạt trực tuyến và có thể ra nhận bằng tại cái địa chỉ mình nhận cái bằng lái.
Hoặc là có cái dịch vụ giao tại nhà thì em thấy nó sẽ khá là hữu ích trong cái thời điểm dịch này. Thì người dân chỉ.
Có việc là đến trụ sở cơ quan công an để nhận lại giấy tờ sau khi đã nộp phạt trực tuyến.
Và sau khi đã nhận được quyết định trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiến tới là sau khi kết nối dịch vụ công quốc gia kết nối với cả bưu điện.
Thì người dân không cần phải đến cơ quan công an để giấy tờ mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi sẽ chuyển lại giấy tờ qua hệ thống bưu điện đến địa chỉ của người dân đăng ký.
Cùng với đó, hiện Bộ Công an, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đang đẩy nhanh tiến độ tích hợp cơ sở dữ liệu.
Thống kê cho thấy đã có trên 33 triệu cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cơ sở dữ liệu về bảo hiểm đã được đồng bộ vào trong căn cước công dân gắn chip.
Và hiện người dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thay thế cho bảo hiểm y tế khi đi khám chữa bệnh.
Khi mà đã tích hợp như vậy thì người bệnh bảo hiểm y tế, người có thẻ bảo hiểm y tế.
Đến các cơ sở khám chữa bệnh chỉ cần sử dụng căn cước công dân.
Là có thể khám chữa bệnh.
Đó chỉ là một trong những dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân.
Có sự kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang được Bộ Công an và các bộ ngành đẩy nhanh thực hiện, bảo đảm tiến độ.
Và mới đây, từ ngày 25 tháng 2, Bộ Công an tổ chức triển khai cấp tài khoản.
Định danh điện tử cho công dân trên cả nước.
Với tài khoản đã được tích hợp, các thông tin như giấy phép lái xe.
Bằng lái xe, bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, bảo đảm nguyên tắc công dân chỉ.
Khai báo một lần.
Bởi tài khoản định danh điện tử đã được Bộ Công an đối sánh chính xác.
Qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và người dân thuận lợi.
Khi sử dụng qua các dịch vụ công.
Tài khoản định danh điện tử sẽ giúp công dân không phải thực hiện các thủ tục.
Tại cái cơ quan công an hoặc là những cơ quan nhà nước khác khi đi làm các thủ tục hành chính.
Không phải đến trực tiếp cơ quan để thực hiện thông qua các dịch vụ công mức độ 4, mức độ 3.
Để quá trình thực hiện xác thực cái thông tin trên môi trường điện tử.
Và cái tài khoản định danh điện tử sẽ được Bộ Công an thông qua việc kết nối với các cơ quan dữ liệu.
Chuyên ngành, các bộ ngành để thực hiện xác thực thông tin và đảm bảo được thông tin tài khoản.
Của người dân về định danh điện tử là chính xác nhất.
Việc mà chúng ta triển khai thành công cái cơ sở dân cư thì bắt đầu hình thành các khái niệm như là.
Định danh điện tử và xác thực điện tử.
Thì cái này là cái rất là quan trọng, là cái bước đầu tiên để chúng ta có thể triển khai được.
Các dịch vụ công cho người dân cũng như là kích hoạt.
Các việc ứng dụng các việc định danh và xác thực này trong các giao dịch dân sự của người dân.
Ví dụ như là trong thương mại điện tử, trong giao dịch tài chính ngân hàng cũng như là các lĩnh vực khác.
Việc Bộ Công an cấp tài khoản định danh điện tử là nội dung nằm trong nhóm phục vụ phát triển công dân số.
Theo đề án 06, Bộ Công an cũng đã triển khai cung cấp nhiều dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó, đã hoàn thành việc tích hợp cung cấp dịch vụ xác thực thông tin về số chứng minh nhân dân.
Với căn cước công dân trên cổng dịch vụ công quốc gia và cơ sở dữ liệu thuế phục vụ xác thực thông tin về người.
Thuế, triển khai mức độ 3 với 100% dịch vụ công của căn cước công dân, tích hợp 11 dịch vụ công trong lĩnh vực cư trú lên cổng dịch vụ công của Bộ Công an và cổng dịch vụ công quốc gia.
Nhờ vậy, hồ sơ tiếp nhận tăng từng ngày.
Trước đây, trung bình một ngày tiếp nhận 1.225 hồ sơ.
Sau khi triển khai đề án, số lượng tăng gấp đôi.
Kết quả giải quyết đúng hạn tăng từ 89.
96,5%. Trong cái thời gian vừa qua, chúng tôi cũng đã không ngừng tái cấu trúc lại các cái quy trình cắt giảm.
Các thủ tục hành chính rườm rà, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân của chúng tôi.
Cũng đã sẵn sàng và kết nối, chia sẻ với các bộ ngành địa phương nhằm phục vụ nhân dân trong cái thời gian tới đây.
Mới đây, tại cuộc họp triển khai đề án 06, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu.
Tổ chức kiểm tra việc thực hiện.
Có hiệu quả 25 dịch vụ công thiết yếu, trong đó xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu.
Đặc biệt là nhận thức của cán bộ trực tiếp giải quyết dịch vụ công từ cấp cơ sở.
Phải xây dựng cơ sở dữ liệu dùng chung, sản phẩm dùng chung với những đột phá chiến lược.
Vì lợi ích của người dân, doanh nghiệp và của quốc gia.
Nguyên 25 cái dịch vụ công thiết yếu này chúng ta làm mà chúng ta làm được.
Thì người dân đã sẽ có cái sự hài lòng và nó rất nhiều cái được ở đây.
Được thứ nhất là sẽ có sự thống nhất, quản lý là phải thống nhất.
Cái thứ hai là tập trung, cái thứ ba là minh bạch, cái thứ tư là nó thuận lợi.
Cái thứ năm là tiết kiệm. Tiết kiệm ở đây cả kinh phí, cả thời gian, cả công sức.
Và nhiều cái khoản tiết kiệm khác.
Và cái thứ sáu là hiệu quả, hiệu quả về kinh tế, về xã hội.
Rồi hiệu quả đối với người dân, hiệu quả đối với an ninh quốc phòng.
Rồi cả đối với công tác quản lý.
Các dịch vụ công trực tuyến sẽ được nâng lên.
Cấp độ 3, 4 và cùng với những quy trình đơn giản, dễ làm, dễ thao tác.
Sẽ từng bước giúp người dân thích ứng với cách làm mới.
Khi chỉ cần làm trực tuyến tại nhà, nhiều thủ tục hành chính đã được giải quyết.
Điều này một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030, có ý nghĩa thực tiễn trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử.
Thực hiện chuyển đổi số.
Tiếp theo sẽ là phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Tuần qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ xuất quân tham dự mùa giải bóng đá năm 2022 của Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Năm 2022 với mục tiêu yêu cầu.
Là đội đứng đầu tại giải hạng nhất quốc gia và giành quyền thăng hạng.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã tích cực chuẩn bị lực lượng.
Tổ chức tập luyện, nâng cao trình độ chuyên môn, chiến thuật, thể lực cho các cầu thủ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân cùng với ban huấn luyện và cầu thủ.
Cần nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để chuẩn bị thật tốt về lực lượng, chuyên môn và tâm lý.
Để tự tin bước vào mùa giải năm 2022, gặt hái được nhiều thành tích, đạt được mục tiêu đề ra.
Tại buổi lễ, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã ra mắt mẫu áo đấu chính thức.
Tại mùa giải hạng nhất quốc gia năm 2022.
Từ ngày hai đến mùng 4 tháng 3 năm 2022, tại thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
diễn ra hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 12.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Và.
đồng chí thượng tướng công an và đồng chí thượng tướng công thong phong vy chít
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào, đồng chủ trì hội nghị.
Hai bên thống nhất trong thời gian tới tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Giữa lực lượng an ninh hai nước, nhất là giữa các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương giáp biên giới.
Đặc biệt coi trọng cơ chế trao đổi thông tin, phối hợp chặt chẽ quan điểm lập trường của hai nước.
Tại các diễn đàn hợp tác an ninh quốc tế và khu vực.
Thúc đẩy hợp tác phòng chống khủng bố quốc tế của các nước ASEAN.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít.
Ngày 3 tháng 3 tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc.
Với Cục Viễn thông Cơ yếu và Cục Hậu cần Bộ Công an.
Đối với Cục Viễn thông cơ yếu, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu.
Thời gian tới cần có giải pháp xây dựng đề án tổng thể phát triển.
Nâng cao năng lực cho lực lượng viễn thông cơ yếu công an nhân dân.
Để sớm trình Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Bảo mật thông tin, tài liệu, bí mật nhà nước, các hệ thống kỹ thuật thông tin trong công an nhân dân.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ tại Cục Hậu cần, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu đơn vị.
Cần tiếp tục tham mưu, triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sắp xếp.
Phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong công an nhân dân đến năm 2030.
Tập trung thực hiện đúng tiến độ theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Đối với dự án trọng điểm của Bộ giao Cục Hậu cần là chủ đầu tư.
Ngày 4 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Trung tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Quốc Cương.
Tư lệnh Cảnh sát cơ động, tham gia công tác tại ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng.

Tháng 3 năm 2022. Trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Ngọc Châu, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ tư lệnh cảnh sát cơ động.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ sự tin tưởng và mong muốn Trung tướng Phạm Quốc Cương.
Đồng chí Đại tá Lê Ngọc Châu trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục cố gắng phấn đấu, vượt mọi khó khăn.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, cách mạng, chính quy, tình nguyện, hiện đại.